Tại trụ sở Trung ương Đảng, trong không khí ấm áp, mừng xuân, mừng Đảng.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức buổi gặp mặt trí thức văn nghệ sĩ.
Nhân dịp Tết cổ truyền Xuân Mậu Tuất hai nghìn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thành viên thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tham dự buổi gặp mặt còn có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan hữu quan.
Và 150 đại biểu là các trí thức văn nghệ sĩ tiêu biểu trên cả nước.
Tại buổi gặp mặt, các đồng chí Đặng Vũ Minh.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Hữu Thỉnh, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Và 150 đại biểu đại diện cho các trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ cả nước.
Đã báo cáo khái quát kết quả hoạt động khoa học công nghệ, văn học nghệ thuật trong thời gian qua.
Bày tỏ lòng biết ơn, tình cảm thiêng liêng cao quý đối với Đảng.
Đã tạo điều kiện cho đội ngũ những người hoạt động trong lĩnh vực này tập trung nghiên cứu.
Không ngừng sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Các đại biểu đã phát biểu ý kiến trên nhiều lĩnh vực, góc độ khác nhau.
Song tựu chung đều cho thấy sự vui mừng phấn khởi trước những thành tiệu thắng lợi.
Mà đất nước đã đạt được trong năm 2017, tạo được dấu ấn trên các lĩnh vực như.
Công tác phòng chống tham nhũng, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và đặc biệt, lần đầu tiên sau nhiều năm, chúng ta hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Toàn bộ 13 chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đề ra.
Được có mặt và báo cáo với Ban Bí thư trong cuộc gặp mặt này là niềm vinh dự.
Đối với mỗi đại biểu nói riêng và giới trí thức, văn nghệ sĩ nói chung. Rất là vinh dự được tham gia vào các đại biểu của các nhà khoa học, các nhà văn, nghệ sĩ gặp mặt Ban Bí thư vào cuối năm. Và đây cũng là một.
Việc tri ân cũng như lắng nghe tiếng nói của giới khoa học, giới trí thức, giới văn nghệ sĩ.
Nó cũng phù hợp với ý Đảng lòng dân và phù hợp với phong tục của chúng ta từ xưa đến nay.
Có thể khẳng định, cuộc gặp mặt hàng năm mỗi khi Tết đến xuân về lần nào cũng đầm ấm.
Chân tình xúc động và qua đây càng thấm thía và hiểu thêm nhiều điều.
Thể hiện mối quan hệ gắn bó.
Giữa Đảng với trí thức, các nhà khoa học, văn nghệ sĩ cùng đồng hành vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Của dân tộc, của nhân dân ta.
Nói chuyện với các trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Đây là đội ngũ đại diện cho hiện tài là nguyên khí của quốc gia, vốn quý của dân tộc.
Nguồn lực quan trọng để xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Tổng Bí thư cảm ơn những tình cảm quý báu, chân tình của các đại biểu dành cho lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân dân và đã có nhiều ý kiến mang chiều sâu của nhân văn, văn hóa.
Đã gửi gắm niềm tin, chia sẻ, đề xuất những vấn đề tâm huyết với Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương những đóng góp to lớn không đong đếm được.
Của các trí thức, nhà khoa học và văn nghệ sĩ trong những năm qua.
Thông báo đến các đại biểu tình hình chung của thế giới và trong nước.
Tổng Bí thư nêu bật những thành tựu đất nước đạt được trong năm 2018.
Trong đó, với tinh thần năng động, quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, kinh tế, văn hóa xã hội nước ta.
Vẫn tiếp tục có chuyển biến tích cực và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Vai trò uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế được nâng lên rất cao.
Qua việc tổ chức thành công năm APEC 2017 mà đỉnh cao là tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Qua đó tăng cường thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ giữa Việt Nam với các quốc gia trên thế giới.
Trong đó có các nước lớn như Trung Quốc, Hoa Kỳ.
Trong thành tựu chung của đất nước đó.
Sự đóng góp quan trọng của giới trí thức, các nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
cái này cũng đáng suy nghĩ lắm
Cái này cũng đáng suy nghĩ lắm.
Để chúng ta rút ra cái bài học.
Thế thì muốn được lòng dân thì phải thế nào?
Thì trước hết Đảng phải trong sạch.
Cán bộ đảng viên phải gương mẫu là đầy tớ của dân, đừng làm quan dân, Bác Hồ dạy rồi.
Mà nếu mất lòng dân là mất tất.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, năm 2018 sẽ là năm có nhiều thời cơ thuận lợi.
Song cũng có nhiều khó khăn thách thức, biến động khó lường.
Nhiệm vụ đã được đề ra và quan trọng là phải làm sao tiếp được cái đà của năm 2015.
Tiếp tục đổi mới.
Tất cả các lĩnh vực nhưng phải đúng đắn, không được chệch hướng.
Không được chủ quan thỏa mãn, dù việc phức tạp cũng phải cố gắng làm bằng được.
Trước hết là các bác, các đồng chí, các anh, các chị, các nhà khoa học của chúng ta.
Gánh trên vai rất là nặng nhưng mà cũng rất vinh dự.
Chỉ mong các bác, các anh, các chị, các đồng chí và toàn thể giới trí thức của chúng ta.
Sang năm mới tiếp tục có nhiều sức khỏe.
Niềm tin mới, động lực mới.
Và với cái tâm huyết, rồi cái tình cảm như các bác, các đồng chí nói từ nãy đến giờ.
Thì tôi tin chắc năm 2018 đất nước chúng ta còn phát triển.
Và trong đó có sự đóng góp hết sức lớn lao của đội ngũ các nhà khoa học.
Trí thức văn nghệ sĩ của chúng ta.
Thay mặt Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và với tình cảm cá nhân.
Tổng Bí thư gửi lời cảm ơn chân thành, lời chúc tốt đẹp nhất tới đội ngũ trí thức.
Nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Mong có nhiều đóng góp cho Đảng, cho dân tộc và đất nước.